Còn liên quan đến vụ hỗn chiến bằng dao trên địa bàn phường Tân Mai, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai mà chúng tôi đã đưa tin.
Công an phường Tân Mai, thành phố Biên Hòa cho biết đã vào cuộc điều tra và xác định được một số đối tượng có liên quan.
Bước đầu, cơ quan điều tra đã xác định ba đối tượng tham gia vụ việc và đang phối hợp với công an thành phố Biên Hòa tiến hành truy bắt.
Trước đó vào sáng ngày 27 tháng 10, trên mạng xã hội lan truyền một video clip ghi lại hình ảnh hai nhóm thanh niên ngang nhiên chém nhau ngay trên đường phố đông người.
Theo hình ảnh trong đoạn video clip thì sự việc xảy ra vào khoảng 16 h 20 phút ngày 26 tháng 10.
Một nhóm thanh niên đội mũ bảo hiểm, bịt khẩu trang, cầm theo mã tấu đuổi đánh hai người khác trên đường Phạm Văn Thuận.
Cụ thể là ba đối tượng ép xe của hai thanh niên ngã xuống đường, sau đó dùng mã tấu, dao lao vào chém hai thanh niên này.
Khi nạn nhân bỏ chạy thì các đối tượng này đuổi theo và còn đạp đổ một chiếc xe máy khác đang dựng bên lề đường.